Công an thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh cho biết đang tích cực điều tra, làm rõ và hoàn thiện hồ sơ.
Xử lý đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khoảng 21 h 45 phút ngày 12 tháng 4, lực lượng chức năng thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện ba nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi trên xe mô tô do Vũ Văn Huy điều khiển.
Tổ tuần tra yêu cầu Huy dừng xe để kiểm tra hành chính và nhắc nhở tuân thủ các quy định, chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, Huy và hai người ngồi sau là Vũ Văn Phong và Nguyễn Văn Tuyển không chấp hành và có hành vi chống đối cản trở.
Trong lúc lực lượng chức năng khống chế các đối tượng thì Lê Minh Thức là người quen của ba đối tượng trên đến dùng điện thoại ghi hình.
Và có hành vi dùng tay kẹp cổ một thành viên trong tổ công tác để ba đối tượng còn lại tiếp tục đánh đấm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khống chế bốn đối tượng đưa về trụ sở để làm việc.
Công an tp Huế cùng các đơn vị chức năng trên địa bàn tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp tụ tập vui chơi, tập thể dục tại công viên.
Và không đeo khẩu trang nơi công cộng nhằm phòng chống dịch covid mười chín.
Để thực hiện nghiêm túc các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Covid 19 trên địa bàn, lực lượng công an tp Huế cùng các đơn vị chức năng đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo số liệu thống kê từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4, đơn vị đã phối hợp lập biên bản xử lý 145 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Bốn trường hợp tập trung đông người với số tiền gần 40 triệu đồng.
Thực hiện nghiêm theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị công văn của các cấp chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Thời gian qua, các tổ chức tôn giáo tại Thái Bình luôn đồng hành cùng xã hội thực hiện nghiêm việc tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Vâng, để có được kết quả này thì là do công an tỉnh Thái Bình đã chủ động làm tốt công tác tuyên truyền.
Tranh thủ vai trò của các chức sắc, chức việc, người đứng đầu cơ sở tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Thái Bình hiện có 872 chùa, 87 giáo xứ, 257 giáo họ, 323 nhà thờ với.
Tổng số trên 119 tín đồ.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an và của Ủy ban nhân dân tỉnh về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt là việc dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung đông người.
Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức gặp gỡ, tranh thủ các chức sắc, chức việc, người đứng đầu các cơ sở tôn giáo.
Trụ trì các chùa để từ đó thông tin tới các tín đồ về việc chấp hành nghiêm túc quy định phòng chống dịch.
Đối với công tác tuyên truyền vận động đến chức sắc, chức việc và tín đồ các tôn giáo trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Thì hầu hết chúng tôi do làm tốt công tác tranh thủ, vận động, chức sắc chức việc và tín đồ các tôn giáo từ trước.
Cho nên công tác tuyên truyền vận động của chúng tôi cơ bản là không gặp những khó khăn.
Mà đều được cái sự đồng tình ủng hộ rất cao của chức sắc chức việc các tôn giáo, chủ yếu các tín đồ tôn giáo tham dự lễ.
Trực tuyến qua online và các cơ sở thờ tự thì không tổ chức sinh hoạt tôn giáo, cầu nguyện tập trung ở trong nhà thờ.
Linh mục Nguyễn Tiến Tám với vai trò tổng đại diện giáo phận Thái Bình, chánh xứ giáo xứ Cao Mại.
Ông có sức ảnh hưởng rất lớn đối với các giáo dân.
Sau khi được lực lượng công an vận động tuyên truyền về chủ trương chính sách trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Linh mục Nguyễn Tiến Tám đã thực hiện nghiêm túc và cắt nghĩa tường tận với các tín đồ Công giáo tại Thái Bình.
Tôi đã đọc thông cáo của tòa giám mục và cũng đã cắt nghĩa rất là tường tận để cho giáo dân.
Trong khi đó thì cũng cho ban trùm đến với các nhà giáo dân để phổ biến về cái tinh thần chung của nhà nước cũng như của tòa giám mục.
Cho nên là chính vì thế mà người giáo dân đã ý thức được cái rất là quan trọng đó, cho nên là không có ai vi phạm.
Ngay kể cả vấn đề đi ra ngoài, đi chợ thì chúng tôi cũng nhắc là thì trong những dịp này thì cố.

Ít ra ngoài, những gì cần thiết thì chúng ta ra ngoài, còn không thì chúng ta cứ ở nhà.
Và gia đình nào thì gia đình ấy đọc kinh với nhau, ngày giỗ ngày trước và không có mời nhau đến nữa.
Từ hôm 28 tháng 3 là lệnh của tòa giám mục là xuống cho bà con giáo dân, trong khi đó là có nhà thờ Cao Mạo chúng tôi.
Thì toàn thể bà con giáo dân từ đó là ngưng hết các hoạt động, không chuông trống, không tụ tập đông người cầu nguyện.
Không có một sự kiện gì trong nhà thờ để tất cả là phòng chống là bà con.
Rất là biết được là phòng chống như vậy là cho chính bản thân mình và cho cộng đồng. Tại 87 giáo xứ trên địa bàn tỉnh Thái Bình, các giáo dân đã tuyệt đối chấp hành chủ trương quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, các giáo xứ đã chủ động điều chỉnh các hình thức cử hành nghi lễ để đảm bảo các quy định an toàn phòng chống dịch.
Thưa quý vị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lào, ông Thông Phan Nê Savanphet đã đánh giá cao vai trò của Việt Nam.
Với tư cách là Chủ tịch ASEAN 2020 trong dẫn dắt và thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Theo ông Thongphane Savanphet, Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN đã có rất nhiều sáng kiến.
Đặc biệt là trong thời điểm cộng đồng quốc tế, trong đó có khu vực ASEAN.
Đang phải đối mặt với những thách thức lớn do dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Thứ trưởng Thông Vane Savaphet nhấn mạnh.
Mặc dù ASEAN đang phải đối mặt với nhiều thách thức nhưng Việt Nam vẫn tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt.
Và thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, tập trung vào vai trò trung tâm của ASEAN.
Đặc biệt là trong quan hệ đối ngoại với các đối tác và các tổ chức quốc tế.
Đặc biệt, Việt Nam đã có rất nhiều sáng kiến để thực hiện năm ưu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Và các sáng kiến này đều đã được thảo luận và trao đổi qua các phương tiện điện tử.
Ông Thongphane Savanphet nhấn mạnh các sáng kiến này sẽ được triển khai.
sau khi dịch covid mười chín
Covid 19 chấm dứt bởi còn vẫn nhiều các hoạt động hội nghị của ASEAN.
Với các đối tác được tổ chức không chỉ ở cấp cao mà còn ở cấp bộ trưởng và cấp quan chức cấp cao.
Thưa quý vị, Tổng thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Dato Lim Jock Hoi nhấn mạnh rằng.
Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN Cộng 3 về ứng phó dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Là biểu tượng cho tình đoàn kết trong khu vực.
tổng thư ký jokhoi nhấn mạnh
Hoi cho rằng các hội nghị cấp cao này cũng cho thấy tầm lãnh đạo của ASEAN và ASEAN cộng 3.
Trong việc đưa ra các phản ứng trong khu vực nhằm tổ trợ cho các biện pháp quốc gia và toàn cầu.
Chống lại đại dịch Covid 19.
Tổng thư ký ASEAN cho rằng các hội nghị này cũng sẽ tăng cường sự phối hợp chính trị.
Và đưa ra các cam kết trong cụ thể hóa các nỗ lực tập thể từ tất cả các bên và các khu vực liên quan.
Nhằm hỗ trợ phương pháp tiếp cận theo hướng huy động sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Và cả ngành y tế, cùng với một phản ứng khu vực mạnh mẽ hơn để giảm thiểu tác động của đại dịch.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự trong nước.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Tiếp về hành vi tổ chức đánh bạc và tụ tập đông người.
Trước đó ngày 9 tháng 4, lực lượng công an huyện Hiệp Hòa đã phát hiện một tài khoản Facebook.
Và YouTube có cùng tên đăng ký đăng tải clip phát trực tiếp.
Hình ảnh một nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc theo hình thức đánh liêng ăn tiền.
Cùng nhiều lời lẽ lăng mạ, thách thức lực lượng chức năng.
Tiến hành xác minh, cơ quan công an đã triệu tập chủ của tài khoản trên là Nguyễn Văn Tiếp để làm rõ sự việc.
Tại cơ quan công an, Tiếp khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên đã tổ chức chiếu bạc tại nhà.
Cho 13 đối tượng đến đánh bạc, sau đó thu tiền phế.
Để thu hút đông số lượng người theo dõi kênh YouTube và Facebook của mình.
Tiếp đã phát trực tiếp toàn bộ quá trình tổ chức đánh bạc trên trang cá nhân.
Hiện trang cá nhân của Tiếp đã có trên 100 clip với gần 5.000 người theo dõi.
Ngày hôm qua, thì công an thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam cho biết đơn vị đã phát hiện 12 đối tượng.
Đang tụ tập và hát karaoke và có sử dụng ma túy tại quán karaoke Ruby, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 4.
Tổ công tác công an thành phố Tam Kỳ đã đột kích quán karaoke Ruby, phường Tân Thạnh.
Phát hiện có 12 khách gồm 9 nam 3 nữ đang hát.
Qua test nhanh, lực lượng chức năng xác định có 11 trên 12 người trong nhóm đối tượng trên dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tập trung đông người trái pháp luật trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Công an thành phố Tam Kỳ cũng đã lập biên bản xử lý chủ quán karaoke Ruby.
Về hành vi không thực hiện quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh trong mùa Covid 19.
Và để cho người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực mình quản lý.
Tiếp theo thì biên tập viên Hiền Minh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những tin tức nổi bật đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Thưa quý vị, báo điện tử VN Express có bài viết đăng tải.
Rằng kiến nghị giải pháp chi tiết hơn về cách ly xã hội.
Theo đó, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống COVID-19 nhận định.
Thời gian đầu, việc cách ly xã hội được thực hiện tốt.
Nhưng những ngày gần đây có hiện tượng chủ quan, người dân ra đường đông hơn.
Các ý kiến trong ban chỉ đạo cho rằng.
Cần kiến nghị các giải pháp cụ thể, chi tiết hơn.
Tính đến yếu tố địa phương, các nhóm trong xã hội, ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Ban chỉ đạo yêu cầu tất cả địa phương có bộ phận cập nhật dữ liệu dịch bệnh thống nhất.
Để hình thành hệ thống dữ liệu toàn quốc.
Phân nhóm những tỉnh thành có nguy cơ cao thấp.
Tổ chức các tổ truy vết ở cả trung ương lẫn địa phương.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết có nhan đề.
Không để tiền hỗ trợ đi lạc đường.
Nội dung bài viết đề cập đến việc hiện nay bản dự thảo thực hiện nghị quyết 42.
Về các biện pháp thực hiện hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Đã được gửi tới các phường để tham khảo, chủ động nghiên cứu.
Và có tính toán các phương án thực hiện.
Tuy nhiên, trong bản dự thảo này có nhóm đối tượng cụ thể.
Nhưng có nhóm ghi chung chung, ví dụ như làm dịch vụ thương mại.
Vì thế các quận huyện đang chờ văn bản hướng dẫn.
Cũng như tính mức thu nhập hàng tháng của những đối tượng này.
Đánh giá điều kiện thực tế mới xác nhận được.
Một vấn đề đang được nhiều người đặt ra đó là gói hỗ trợ.
Hơn 62.000 tỷ đồng là số tiền lớn.
Làm sao để đồng tiền đến được đúng đối tượng, không đi lạc đường?
Cảnh báo thói quen chết người khi dễ dàng mua bán.
Thuốc ho cảm sốt.
Đây là tiêu đề bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Nội dung bài viết đề cập đến chỉ đạo của Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu.
Khi đã bước vào giai đoạn dịch lây nhiễm ra cộng đồng.
Ngành y tế phải thông tin đến tất cả các hiệu thuốc trên địa bàn.
Có bất cứ cá nhân nào mua thuốc cảm ho sốt.
Thì phải yêu cầu khai báo y tế ngay lập tức.
Đồng thời báo cho y tế phường xã để lấy mẫu xét nghiệm.
Nếu hiệu thuốc nào để sót những trường hợp trên.
Không báo cáo thì sau này phải xử lý theo đúng quy định.
Của pháp luật, có thể bị tước giấy phép vĩnh viễn.
Ông Trung cũng yêu cầu tất cả các phòng khám tư nhân.
Các trạm y tế, cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Khi thấy có các bệnh nhân ho sốt khó thở.
Thì phải lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ.
Không bỏ lọt trường hợp nào.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Có nhan đề "Lo ngại tính bảo.
Mật an toàn cho học sinh khi dạy học online.
Nội dung bài viết đề cập đến những sự cố.
Của các giáo viên gặp phải khi thực hiện giảng dạy online.
Đáng chú ý, rất nhiều giáo viên trường học.
Đang sử dụng ứng dụng Zoom để dạy học.
Vì đây là phần mềm miễn phí, tiện lợi khi sử dụng.
Tuy nhiên, một số chuyên gia an ninh mạng cho biết.
Nền tảng này rất dễ bị hacker tấn công.
Và đánh cắp thông tin, thậm chí còn chiếm quyền điều khiển hệ thống.
Bên cạnh đó, trước tình trạng.
Học sinh làm lộ ID, mật khẩu của lớp học.
Để người lạ phá lớp bằng clip phản cảm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu trong quá trình tổ chức thực hiện.
Nếu xảy ra các tình huống tiêu cực.
Giáo viên, học sinh, phụ huynh cần cung cấp thông tin kịp thời.
Tới lãnh đạo nhà trường, cơ quan quản lý giáo dục.
Cơ quan công an để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khi đâm vào lan can cầu.
Thì xe bán tải bật ra đường bị bay nóc và văng bánh.
Vụ tai nạn vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Trên cầu Vĩnh Tuy, Hà Nội đã khiến người ngồi trên xe tử vong tại chỗ.
Video vụ tai nạn đã được người dân ghi lại.
thông tin ban đầu ô tô bán tải biển kiểm soát hai mươi chín h mười năm nghìn năm mươi bảy
Lưu thông theo hướng từ quận Hai Bà Trưng sang quận Long Biên.
Bất ngờ mất lái đâm vào lan can cầu rồi bật ra giữa đường.
Cú tông mạnh khiến xe bán tải bị bay cả bánh ra ngoài.
Đầu xe bẹp rúm, xe biến dạng.
Được biết, vụ tai nạn khiến người ngồi bên ghế phụ tử vong tại chỗ.
Người cầm lái đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
mười sáu sáu trăm sáu mươi một xe ô tô trong đó có hai sáu trăm mười tám xe chở người
Viên thời sự trước thời điểm ngày 1 tháng 4 năm 2020. 16.661 xe ô tô, trong đó có 2.618 xe chở người và 14.043 xe chở hàng hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít phương tiện trong số đó vẫn đang lưu thông.
Trên các tuyến đường, đặc biệt tại các vùng sâu, vùng xa.
Và các phương tiện này sẽ không được kiểm định về sự an toàn.
Điều đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Các phương tiện đó sẽ quá cái thời hạn.
Kiểm định thì sẽ không còn đủ các cái tiêu chí về cái an toàn khi mà lưu thông.
Chính vì vậy có thể xảy ra các cái rủi ro và các cái yếu tố nó gây mất an toàn giao thông.
Khi mà cái phương tiện đó lưu thông ở trên đường.
Trên thực tế đã có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Do hết niên hạn đã đăng kiểm gây ra.
Ngày 11 tháng 12 năm 2019, xe 15 chỗ mang biển kiểm soát Hà Nội.
Đâm vào vách núi tại dốc Pha Bủn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Khiến 3 người thương vong.
Thông tin từ lực lượng chức năng cho thấy.
Chiếc xe này đã hết niên hạn sử dụng từ tháng 1 năm 2017 nhưng vẫn hoạt động.
Các quy định về niên hạn sử dụng của phương tiện đã được ban hành.
Số phương tiện hết hạn sử dụng cũng đã được công bố thường xuyên.
Nhưng thực tế, rất ít trường hợp chấp hành theo quy định.
Hiện tại thì mình chỉ thực hiện là tuyên truyền đến chủ phương tiện.
Về công tác thu hồi thôi cũng chưa có một chế tài nào cụ thể.
Để các chủ phương tiện tự nguyện đến nộp.
Các phương tiện đã hết hạn lưu hành.
Theo điều 4 Nghị định 95/2009 của Chính phủ.
Quy định niên hạn sử dụng xe ô tô chở hàng và xe ô tô chở người.
được ban hành ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn chín
2009, niên hạn sử dụng xe ô tô chở hàng là 25 năm.
Năm, niên hạn sử dụng xe ô tô chở người trên 10 chỗ ngồi là 20 năm.
Tuy nhiên, thực tế mới chỉ áp dụng niên hạn cho xe ô tô.
Còn đối với xe mô tô, xe gắn máy vẫn có tình trạng các xe quá cũ nát.
Vẫn tham gia giao thông hàng ngày.
Trong các văn bản quy định của chúng ta hiện thời.
Chúng ta chỉ có tính chất là đối xử lý đối với các phương tiện là ô tô thôi.
Thế còn những cái phương tiện là mô tô, xe gắn máy là chúng ta chưa có cái quy định.
Bắt buộc phải có niên hạn, sử dụng theo niên hạn.
Và như vậy về nguyên tắc thì tất cả những người dân đi xe mô tô, xe gắn máy.
Người ta có thể đi với thời gian vô thời hạn.
Hàng năm, số lượng xe cơ giới hết niên hạn.
Sử dụng càng tăng lên, bên cạnh những nỗ lực của cơ quan chức năng.
Trên hết là nêu cao ý thức của người tham gia giao thông.
Chủ phương tiện để bảo vệ chính bản thân mình và người khác.
Trong khi tham gia giao thông và hạn chế ô nhiễm môi trường.
Gần đây thì trên mạng xã hội thì xuất hiện thông tin là người bán hàng qua mạng.
Hoặc bán hàng mang đi thì sẽ bị phạt nặng nếu bị phát hiện.
Thông tin trên thì đã gây ra sự hoang mang lo lắng đối với những người kinh doanh hình thức online.
Cũng như chuyển đổi kinh doanh từ phục vụ tại chỗ.
Bán cho khách mang đi. Bộ Công Thương khẳng định thông tin trên là không chính xác.
Và hiểu sai chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương cho biết, hình thức mua bán trực tuyến được đẩy mạnh và hỗ trợ phát triển.
Nhất là trong bối cảnh dịch Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Khiến nhiều doanh nghiệp mà hàng quán phải tạm đóng cửa.
Trong bối cảnh dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp.
Loại hình kinh doanh trực tuyến đã và đang là biện pháp hữu hiệu.
Nhằm giảm thiểu việc tiếp xúc trực tiếp, tập trung đông người cần tiếp tục được khuyến khích. Tuy nhiên.
Các đơn vị tham gia vào hoạt động bán hàng trực tuyến, các nhà máy phân xưởng sản xuất, đóng gói, các đơn vị giao hàng phải đảm bảo an toàn về vấn đề phòng chống dịch bệnh.
Cho các cán bộ công nhân viên đảm bảo vấn đề an toàn về đeo khẩu trang khử trùng.
Tránh để xảy ra dịch bệnh.
Trước tác động của dịch Covid-19, nhiều mặt hàng điện tử, đồ công nghệ phục vụ.
Cho làm việc học tập ở nhà đang trở nên đắt hàng.
Đặc biệt là những thiết bị liên quan đến máy tính xách tay.
Thậm chí một số linh kiện điện tử liên quan tới laptop còn không có hàng mà bán.